Văn phòng Thủ tướng Chính phủ vừa có công văn chỉ đạo nghiên cứu, báo cáo nội dung báo chí phản ánh liên quan đến việc tu bổ kinh thành Huế, báo cáo Thủ tướng Chính phủ.
Bản tin 22 h ngày 19 tháng 4, Truyền hình Nhân dân và một số cơ quan báo chí khác phản ánh, trong quá trình trùng tu, tu bổ hạng mục kè và hào hộ thành hào, di tích Kinh Thành Huế.
Theo phản ánh của chủ đầu tư là Trung tâm Bảo tồn Di tích Cố đô Huế, đơn vị thi công đã tự thay đổi phương án thi công, đưa xe xúc vào công trình để hạ giải toàn bộ khoảng 1 km kè của hộ Thành Hào.
Đồng thời cũng làm không đúng thiết kế khi cho bóc toàn bộ lớp đá ga gà cũ để đưa đá granite vào thay thế.
bản tin hai mươi hai h ngày mười chín tháng bốn truyền hình nhân dân và một số cơ quan báo chí khác phản ánh trong quá trình trùng tu tu bổ hạng mục kè và hào hộ thanh hào di tích kinh thành huế
bản tin hai mươi hai h ngày mười chín tháng bốn truyền hình nhân dân và một số cơ quan báo chí khác phản ánh đưa xe xúc vào công trình để hạ giải toàn bộ khoảng một km kè của hộ thanh hào